Trong các tầng lớp nhân dân, cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài. Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình ngập lụt tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, chiều tối nay ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có buổi kiểm tra đê sông Bùi, huyện Chương Mỹ.
Do thời tiết tiếp tục có mưa to, kèm theo nước sông Bùi trong ngày 29 tháng 7 dâng cao ở mức 7,33 m, nên một số tuyến đê tả Bùi có nguy cơ bị tràn.
Trước tình hình đó, ngay trong đêm 29 tháng 7, cán bộ và bà con nhân dân sống trong khu vực đê đã dùng bao tải đắp chống tràn được hơn 600 mét đê.
Trong đêm nay, dự báo mực nước sông Tả Bùi sẽ tăng thêm 50 cm. Nếu hệ thống đê này tràn bờ sẽ gây ra nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Kiểm tra hệ thống đê, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu lãnh đạo huyện Chương Mỹ chuẩn bị sẵn sàng phương án bảo vệ đê.
Trước mắt, thành phố xuất 10 bao tải để tiến hành đắp đê cao hơn 50 cm.
Ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu địa phương chuẩn bị phương án di rời dân để không để xảy ra tai nạn liên quan đến con người.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết khu vực này nằm trong vùng phân lũ để bảo vệ nội đô khỏi lũ lụt.
Thời gian tới, thành phố Hà Nội sẽ lên phương án sử dụng cừ bê tông cho những đoạn đê sung yếu và sẽ cho nạo vét lòng sông.
Bác sĩ Lê Đức Nhân, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng cho biết.
Bốn nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra rạng sáng 30 tháng 7 tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Nhập viện trong tình trạng nguy kịch đã được khẩn trương hội chẩn cấp cứu và tình trạng sức khỏe của các nạn nhân đang có dấu hiệu đáp ứng điều trị.
Trong số 4 nạn nhân nhập viện, khoảng 3 giờ 30 phút tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng thì có hai trẻ em.
Một bệnh nhi nam nhập viện trong tình trạng suy giảm ý thức, hôn mê sâu, xuất hiện phù não hai bên, tiên lượng nặng và đã được các bác sĩ tiến hành phẫu thuật cấp cứu.
Còn bé gái bị chấn thương răng hàm mặt cũng đã được xử trí kịp thời, mạch ổn định và tiếp tục theo dõi.
Hai bệnh nhân còn lại là một phụ nữ khoảng 30 tuổi bị đa chấn thương nặng đang được hồi sức cấp cứu và một bệnh nhân nam khoảng 70 tuổi hiện vẫn trong tình trạng nặng, bị chấn thương sọ não, dập phổi, gãy xương tay.
Các bệnh nhân này đang được điều trị tích cực và theo dõi đặc biệt tại khoa hồi sức cấp cứu và có dấu hiệu đáp ứng điều trị.
Hiện bệnh viện đang tập trung tối đa nhân lực và ekip giỏi nhất để giành lại sự sống cho bệnh nhân.
Sau một ngày xét xử, chiều nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm và hai bị cáo khác về cùng tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Ba bị cáo cùng bị đưa ra xét xử trong vụ án này về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước, gồm Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Sinh năm 1975, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Phan Hữu Tuấn sinh năm 1955, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, nguyên Phó Tổng cục trưởng Bộ Công an đã nghỉ hưu.
Và Nguyễn Hữu Bách, sinh năm 1963, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, nguyên cán bộ Bộ Công an.
Phiên tòa được xét xử kín và công khai phần quyết định của bản án sơ thẩm.
Sau khi xem xét toàn diện vụ án, cân nhắc các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ cho các bị cáo, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên án phạt các bị cáo.
Phan Văn Anh Vũ 9 năm tù, Phan Hữu Tuấn 7 năm tù, Nguyễn Hữu Bách 6 năm tù về cùng tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Theo quy định tại điều 337 khoản 3 điểm b và điểm c Bộ luật hình sự năm hai nghìn.
Ngoài ra, tòa còn tuyên sung công nhiều tăng chứng vật chứng có liên quan trong vụ án.
Bản tin sẽ được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Trung Quốc và Anh sẽ tiếp tục tăng cường mối quan hệ đối tác chiến lược trong kỷ nguyên vàng.
Đồng thời thúc đẩy một thỏa thuận thương mại tự do hậu Brexit.
Đây là kết quả vừa đạt được giữa Ngoại trưởng Anh và người đồng cấp nước chủ nhà.
Trong khuôn khổ đối thoại chiến lược Trung Quốc Anh diễn ra tại Bắc Kinh ngày 30 tháng 7.
Phát biểu họp báo chung sau đối thoại, hai ngoại trưởng cho biết đã thảo luận các biện pháp giúp tăng cường hợp tác.
Đẩy mạnh thương mại tự do, đa phương và phối hợp cùng giải quyết những vấn đề chung của khu vực và thế giới.
Có hai điều mà tôi cho rằng sẽ thu hút sự quan tâm của người dân Anh.
Đó là đề nghị của Ngoại trưởng Vương Nghị đối thoại về một thỏa thuận thương mại tự do giữa Anh và Trung Quốc hậu Brexit.
Chúng tôi quan tâm và sẽ thăm dò khả năng này.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng thảo luận cả về vấn đề lãnh sự với phía Trung Quốc.
Về phần mình, Ngoại trưởng Vương Nghị khẳng định lại lập trường đối thoại của Trung Quốc trong các vấn đề thương mại.
Theo đó, cánh cửa đối thoại với Mỹ vẫn để ngỏ.
Đối thoại và giảm thiểu nguy cơ đối đầu trong căng thẳng thương mại là lập trường kiên định của Bắc Kinh.
Đây là kênh tốt nhất để giải quyết bất đồng, song đối thoại phải dựa trên cơ sở bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau và theo quy định hiện hành.
Trong chuyến công du hồi tháng Giêng tới Trung Quốc của Thủ tướng Anh Theresa May.
Hai nước cũng đã ký hàng loạt thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực quan trọng.
Ngày 30 tháng 7, nhà chức trách Indonesia cho biết.
Đang đẩy nhanh nỗ lực giải cứu hàng trăm người đang mắc kẹt trên núi Rinjani.
Sau trận động đất có cường độ mạnh 6,4 độ Richter xảy ra trên đảo du lịch Lombok, tỉnh Tây Nusa Tenggara trước đó một ngày.
Theo cơ quan quản lý thiên tai quốc gia Indonesia, đến nay đã gần 250 trong tổng số 820 người mắc kẹt trên sườn núi.
Lúc xảy ra động đất được giải cứu thành công.
Đáng chú ý, khoảng 2 phần 3 số người kẹt lại trên núi là du khách nước ngoài.
Hiện toàn bộ những hộ gia đình sinh sống trên núi Rinjani sẽ được sơ tán.
Nhà chức trách địa phương cho hay đã điều động hai trực thăng đến đón những người mắc kẹt và cung cấp thực phẩm.
Cùng ngày, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã tới đảo Lombok trực tiếp chỉ đạo công tác cứu hộ và cam kết hỗ trợ 50 triệu rupee.
Để người dân tái thiết nhà cửa.
Dạng sáng hôm 29 tháng 7, trận động đất mạnh 6,4 độ Richter xảy ra trên đảo Lombok, đông nam Indonesia.
Cách đảo du lịch Bali khoảng 100 km về phía đông, khiến ít nhất 16 người thiệt mạng và hàng trăm người bị thương.
Đồng thời làm hàng nghìn ngôi nhà bị hư hại.
Chính quyền thành phố Toronto, Canada đã kêu gọi ban hành lệnh cấm trao đổi mua bán súng ngắn trong thành phố.
Như một biện pháp ngăn chặn nạn bạo lực súng đạn sau thảm kịch xả súng ngày 23 tháng 7.
Sau vụ xả súng làm hai người chết và 13 người bị thương hôm 23 tháng 7, Hội đồng thành phố Toronto đã biểu quyết với đa số phiếu thuận.
Kêu gọi chính quyền cấp thành phố và cấp liên bang ban lệnh cấm trao đổi.
Mua bán súng ngắn, đạn dược tại thành phố lớn nhất Canada này.
Cũng tại cuộc họp này, các thành viên hội đồng đã thảo luận về bạo lực súng đạn, nguyên nhân, hệ quả của vấn nạn này và những giải pháp khả thi.
Hiện cảnh sát vẫn chưa xác định nghi phạm Faisal Hussein sở hữu khẩu súng bằng cách nào cũng như động cơ gây án là gì.
Công nghệ thực tế ảo đã được ứng dụng ở rất nhiều lĩnh vực khác nhau.
Tại Trung Quốc, một số trung tâm cai nghiện ma túy đang áp dụng phương pháp trị liệu mới bằng công nghệ thực tế ảo trong điều trị người cai nghiện.
Tại trung tâm cai nghiện này, người bệnh được đeo thiết bị thực tế ảo VR 360 có trang bị hệ thống theo dõi chuyển động mắt và bước vào cảnh sử dụng chất cấm.
Dựa vào chuyển động mắt của người đeo cùng với nhịp tim và các chỉ số sinh học khác được ghi nhận là một cách khách quan.
Các bác sĩ có thể biết được mức độ nghiện, sau đó người nghiện được xem video cho thấy cách các loại thuốc hủy diệt sẽ gây tổn hại cho sức khỏe con người như thế nào để ngăn chặn mong muốn của họ.
Hà Lan vừa dừng cuộc thử nghiệm cho phụ nữ mang thai uống thuốc.
Sildenafil hay còn có tên hiệu là Viagra sau khi có 11 trẻ sơ sinh tử vong do gặp vấn đề bất thường ở phổi.
Trong cuộc thử nghiệm, 183 phụ nữ đã uống sildenafil trong thai kỳ kể từ năm 2015 để đánh giá độ an toàn và tính hiệu quả của thuốc này.
Đối với các thai nhi bị chẩn đoán chậm tăng trưởng trong tử cung hay có nguy cơ bị chết lưu và tử vong sau khi sinh.
Tuy nhiên, theo thống kê đã có tới 19 trẻ có mẹ sử dụng sildenafil đã chết ngay sau khi chào đời.
Trong đó có 11 trường hợp tử vong vì bất thường tại phổi.
Mặc dù thử nghiệm được tiến hành với kỳ vọng loại thuốc trên có thể mở ra một số mạch máu trong nhau thai và sau đó giúp bào thai tăng trưởng.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu phát hiện sildenafil có liên quan tới việc các đứa trẻ mắc một căn bệnh về mạch máu trong phổi và làm tăng nguy cơ tử vong sau sinh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.